Chiếu sáng tại cầu Hồng Ngự và cầu Nguyễn Tất Thành bị cắt trộm. Qua công tác điều tra cho đến sáng ngày 11 tháng 3, lực lượng chức năng đã mời làm việc Nguyễn Văn Chuột sinh năm 2000, trú tại thành phố Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp.
Tại cơ quan công an, Chuột khai nhận đã cắt trộm dây điện để bán lấy tiền mua ma túy sử dụng.
Trước đó, đối tượng còn cắt trộm dây điện của khu ao nuôi cá trên đường An Lộc, thành phố Hồng Ngự.
Công an thành phố Hồng Ngự đã thu hồi được một cây kiềm và hai đoạn dây điện có tổng chiều dài trên 50 mét. Liên quan đến vụ tai
Tai nạn giao thông thảm khốc khiến nhiều người thương vong trên cao tốc Cam Lộ La Sơn.
Vào chiều ngày hôm nay, lãnh đạo Công an tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết cơ quan công an đã quyết định khởi tố vụ án.
Trước đó vào khoảng 19 h 40 phút ngày mười tháng 3, Lê Hoàng Quân chú ở tỉnh Đắk Nông điều khiển xe khách giường nằm chạy trên cao tốc Cam Lộ La Sơn hướng Quảng Trị Đà Nẵng.
Khi đến tại km 58 cao tốc Cam Lộ La Sơn đoạn qua thôn Sơn Quả, xã Phong Sơn, huyện Phong Điền, tỉnh Thừa Thiên Huế đã để đuôi xe phía bên phải va vào xe ô tô tải do tài xế Phan Đình Thành trú tại thành phố Huế điều khiển đang bị nổ lốp và đỗ phía trước cùng chiều.
Vụ tai nạn đã khiến hai người tử vong cùng nhiều người khác bị thương.
Lực lượng chức năng xác định nguyên nhân ban đầu của vụ tai nạn là do Lê Hoàng Quân điều khiển ô tô khách không chú ý quan sát.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc phần điểm tin phát sóng lúc 20 giờ trên ANTV.